Thực hiện chỉ thị của Thủ tướng, Công ty Cổ phần Thanh toán Quốc gia Việt Nam và Trung tâm Thông tin Tín dụng Quốc gia Việt Nam.
Tiếp tục giảm phí dịch vụ lần thứ hai từ ngày hôm nay, ngày 25 tháng 3.
Giảm 50% đối với phí dịch vụ chuyển tiền nhanh liên ngân hàng cho các giao dịch có giá trị từ trên 500.000 đến 2 triệu Việt Nam đồng.
Xuống còn 900 Việt Nam đồng một giao dịch. Thời gian áp dụng từ ngày 25 tháng 3 đến hết ngày 31 tháng 1 năm 2021.
Chiết khấu 50% tổng số tiền khai thác sử dụng thông tin tín dụng của tổ chức tín dụng từ tháng 3 năm 2020 đến tháng 12 năm 2020.